Tim mạch là một trong những căn bệnh mà người cao tuổi thường hay gặp phải và gây nguy hiểm nhất đến tính mạng.
Các triệu chứng của bệnh tim mạch ở người lớn tuổi chính là các triệu chứng của cao huyết áp và suy tim.
Bệnh nhân thường hay mệt khi vận động, có đau thắt ngực kèm theo, huyết áp cao.
Các mạch máu nổi rõ và xơ cứng, có dấu hiệu viêm dày mạch thành máu, thường hay chóng mặt do xơ vữa động mạch cảnh.

Nguyên nhân gây bệnh tim mạch ở người lớn tuổi. Khi hệ thống tim mạch bắt đầu lão hóa, các mạch máu sẽ giảm dần tính đàn hồi.
Xơ vữa mạch máu khiến lòng mạch máu hẹp lại, tim phải hoạt động nhiều hơn để có thể cung cấp đủ máu nuôi các tế bào, các bộ phận trong cơ thể, đặc biệt là não.
Xơ vữa mạch máu khiến dòng chảy của máu tăng lên.
Áp lực chảy tăng lên, gây ra bệnh tăng huyết áp, một trong bệnh tim mạch ở người già thường gặp.
Các mạch máu bị xơ cứng và giảm dần sự đàn hồi, khiến tim hoạt động mạnh.
Tình trạng này nếu diễn ra trong thời gian dài sẽ làm tim bị dày lên, buộc lượng máu đến tim phải nhiều hơn, trong khi các mạch máu bị xơ vữa lại hẹp.
Sẽ dẫn đến thiếu máu cơ tim, nguy hiểm nhất là gây ra nhồi máu cơ tim.
Trước lúc bác bị bệnh vô bệnh tim.
Thì cái ngực nó đau từ đằng trước thì chuyển sang đằng sau.
Đau cũng lâu dài.
Sau thì chuyển phát hiện các bác sĩ tìm ra bệnh là bị nhiễm trùng tim.
Điều trị ra là cũng thấy cơ bản là không thấy đau nữa rồi, ổn rồi.
Còn cái hai là cái bệnh sốt, sốt virus.
Giờ sốt cũng đã cắt sốt được 5-7 ngày nay, ổn định không sốt nữa rồi.
Triệu chứng bệnh lý tim mạch thì có một số những cái bệnh lý triệu chứng tương đối là điển hình.
Còn một số những cái bệnh lý triệu chứng tương đối là mơ hồ và rất dễ nhầm với những cái bệnh lý của những cái chuyên khoa khác.
Thực tế thì cho đến hiện tại bây giờ, một số những cái bệnh lý mà trước đây mà cái triệu chứng điển hình.
Thì gần đây cái tỷ lệ mà những triệu chứng không điển hình lại ngày càng gia tăng.
Bởi vì có sự phối hợp, có những cái bệnh lý kèm theo hoặc là cái tuổi.
Nó thay đổi cái tỷ lệ mắc ở tuổi hoặc là thay đổi cả cái tỷ lệ mắc của trong cái nhóm bệnh tim mạch.
Tim mạch là.
Bệnh lý xuất hiện âm thầm nhưng để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng đối với tính mạng.
Vì vậy, khi có những dấu hiệu sau, bệnh nhân cần đến viện để kiểm tra.
Đau ngực, cơn đau kéo dài hơn vài phút, cảm giác nặng hơn khi gắng sức hay vận động.
Cơn đau hết, sau đó quay trở lại tần suất và cường độ có thể thay đổi.
Đánh trống ngực là tình trạng đập bất thường của tim và cũng là triệu chứng khá phổ biến báo hiệu bệnh tim mạch.
Cảm thấy hoa mắt chóng mặt, choáng váng.
Thường gặp ở người trên 65 tuổi, chóng mặt có thể do não không nhận đủ máu.
Bắt nguồn từ nguyên nhân như tăng huyết áp, rối loạn nhịp tim, tụt huyết áp tư thế.
Ngất xỉu và mất ý thức báo hiệu bệnh tim mạch là sự mất tạm thời hoặc đột ngột của ý thức.
Tuy nhiên, đôi khi ngất xỉu lại là dấu hiệu của một bệnh tim mạch nguy hiểm, thậm chí đe dọa tính mạng.
Mệt mỏi và buồn ngủ vào ban ngày là một trong những triệu chứng của bệnh tim mạch.
Một trong những nguyên nhân tim mạch gây ra hiện tượng này là suy tim. Triệu chứng khó thở.
Vào ban đêm, đôi khi bệnh nhân đang ngủ đột nhiên thức dậy rồi thở hổn hển.
Tình trạng này được gọi là khó thở kịch phát về đêm và cũng cần phải đi khám để kiểm tra tim mạch.
Sức khỏe tim mạch là một trong những vấn đề cực kỳ quan trọng.
Chế độ ăn uống và lối sống thiếu lành mạnh là quả bom gây bùng phát bệnh tim.
Vì vậy, việc phòng ngừa bệnh tim mạch là rất cần thiết.
Cái phòng tránh của bệnh tim mạch thì cho đến gần đây cái chuyện phòng tránh nó, cái phòng phòng bệnh có lẽ là ngày càng trở trở nên rất vô cùng quan trọng trong cái bệnh lý tim mạch này.
Bởi vì nó không chỉ là với những cái người mà mình phát hiện ra bệnh rồi thì lúc đấy điều trị là quá muộn rồi.
Và có thể lúc đấy cái gánh nặng kinh tế cũng rất là nhiều.
Nên cái chuyện mà mình phát hiện sớm thì rất là quan trọng.
Thế thì phát hiện sớm thì tùy.
Theo cái nhóm nguyên nhân. Ví dụ như những trường hợp mà tim bẩm sinh chẳng hạn thì bây giờ người ta có thể phát hiện từ trong bào thai, có thể phòng bệnh từ trong bào thai.
Và cái chuyện sàng lọc trước sinh là rất quan trọng.
Đấy là cái nhóm mà đối tượng bé.
Còn với những cái trường hợp mà những tuổi thanh thiếu niên trở lên thì thực sự là những cái bệnh rối loạn chuyển hóa bây giờ là quá sớm rồi.
Nên cái chuyện mà mình thay đổi lối sống ngay từ cái thời tuổi mà mình còn trẻ cũng rất là quan trọng để mình phòng được cái tuổi những cái bệnh mà xảy ra tại thời điểm đó cũng như là về sau.
Tổ chức Y tế Thế giới khuyến cáo, mỗi người đều có thể mắc bệnh tim mạch, đặc biệt là ở tuổi trên 40.
Để bảo vệ trái tim của chính mình, mỗi người hãy duy trì chế độ ăn uống hợp lý, ăn có nhiều rau xanh, trái cây, hạn chế các chất béo, không nên ăn mặn, tạo môi trường sống sạch sẽ, không có khói thuốc ở gia đình và công sở, khám sức khỏe định kỳ.
Để biết được chỉ số huyết áp, hàm lượng mỡ máu, hàm lượng đường trong máu nhằm phát hiện, phòng.
Và điều trị kịp thời yếu tố nguy cơ gây bệnh tim mạch.